Lễ hội Katê là một trong những lễ hội lớn nhất của đồng bào Chăm theo đạo Bà La Môn.
Sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 năm 2015.
Năm nay lễ hội diễn ra cùng thời điểm với lễ hội Vang và Nho do Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận tổ chức.
Nên sẽ thu hút đông đảo du khách.
Hòa cùng không khí nô nức đó, đồng bào Chăm tại làng nghề truyền thống gốm Bảo Trúc.
Và dệt thổ cẩm mỹ nghiệp ở thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước.
Đang tích cực quảng bá sản phẩm mới để phục vụ du khách đến tham quan trong mùa lễ hội năm nay.
Hơn 30 năm gắn bó với nghề dệt thổ cẩm Chăm, niềm vui lớn nhất của bà Thuận Thị Trào ở làng Mỹ Nghiệp.
Trong mùa lễ hội Katê năm nay là các nghệ nhân của làng đã khôi phục được nhiều hoa văn trăm cổ.
Và dệt ra nhiều sản phẩm mới để giới thiệu cho du khách.
Lễ hội KT lần này cũng là lần đầu tiên các sản phẩm dệt thổ cẩm Chăm của làng Mỹ Nghiệp.
Được gắn logo, nhãn hiệu tập thể.
Thì tất cả nghệ nhân làng nghề đến tập trung và nghiên cứu rất là nhiều mẫu mã đẹp.
Và riêng gia công thì đang tìm tòi gia công nào mẫu mã nào tốt nhất để đón khách trong lễ hội Katê năm 2000.
Tại làng gốm Trăm Bàu Trúc, các nghệ nhân cũng đang khẩn trương làm nhiều sản phẩm mới.
Để chuẩn bị vui đón lễ.

tại làng nghề có hơn hai trăm linh hộ làm gốm truyền thống với hơn một hộ làm gốm truyền thống
và hơn một lao động
Bà con xã viên của hợp tác xã đang háo hức để phục vụ du khách với lễ hội Katê.
Trong dịp Katê năm nay đó thì hợp tác xã cũng cho Mò Trúc có những bước chuẩn bị rất là lớn.
Nhất là các vấn đề về tiếp khách. Thì.
Trước vừa rồi đó, trước năm vừa rồi thì chưa có hướng dẫn viên.
Thì năm nay hợp tác xã sẽ tăng cường thêm hướng dẫn viên.
Nghệ nhân cũng được tăng cường.
Một số sản phẩm thì theo xu hướng thì phục vụ cho các khách du lịch nhiều hơn.
Cùng với việc đẩy mạnh hoạt động quảng bá để thu hút du khách.
Các làng nghề còn chủ động lên chương trình tổ chức các trò chơi dân gian Trăm như thi làm gốm.
Dệt thổ cẩm giữa các nghệ nhân làng Trăm để tăng thêm phần hấp dẫn cho du khách.
Hai cái làng nghề này cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Đó là làng nghề Bàu Trúc.
Thì chuẩn bị các điều kiện về con người, về vật lực để tổ chức cái hội thi nặn gốm.
Và có sự tham gia mang tính trải nghiệm của du khách.

Của du khách này thì làng nghề sẽ giữ lại.
Sau đó hoàn chỉnh và gửi theo địa chỉ nếu du khách có yêu cầu.
Cái nữa là cũng tại làng Bàu Trúc sẽ tổ chức một cái đêm gala dinner.
Vào tối ngày mùng 1 tháng 10 với sự tham gia của khoảng 1 đến 200 khách.
Niềm vui của người Chăm càng được nhân lên khi lễ hội Katê được tổ chức.
Cùng thời gian diễn ra lễ hội vang và nho Ninh Thuận.
Và với họ, lễ hội này không chỉ là niềm tự hào mà còn là cơ.

Quảng bá những nét đẹp truyền thống của cộng đồng Chăm.
Trong quá trình tham gia xây dựng nông thôn mới.